Chỉ còn hơn một tháng nữa là tới kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
So với năm 2018, kỳ thi năm nay có một số điểm mới, trong đó chú trọng đến việc tăng cường giám sát.
Để bảo đảm kỳ thi được tổ chức an toàn, hiệu quả, công bằng, khách quan.
Tại Lào Cai, các nhà trường đang tích cực đẩy mạnh công tác giảng dạy, ôn luyện.
Để các em học sinh vững tâm lý và kiến thức, phấn đấu đạt kết quả tốt nhất trong kỳ thi.
Bảng đếm ngược đã được dựng lên, thầy và trò trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở.
Và Trung học phổ thông huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đang nỗ lực chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2019 sẽ diễn ra trong tháng 6 tới đây.
Trên lớp thì bọn em tự cân đối thời gian học, như kiểu là buổi chiều nếu mà bọn em học theo ban thì là sẽ học đến 4 giờ 35 phút thì sẽ tranh thủ ngồi lại khoảng 30 phút nữa học, tự học một mình, sau đó mới về tắm rửa. Tối thì lên lớp sớm hơn các bạn là tầm khoảng 7 rưỡi là chống vào.
Thì em đã lên lớp tầm 7 giờ để tự học.
Ngay từ đầu năm học, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Lào Cai đã triển khai các phương án ôn luyện phù hợp cho học sinh.
Tập huấn về nghiệp vụ tổ chức thi cũng như kỹ năng phòng chống phát hiện gian lận trong thi cử.
Nhất là gian lận sử dụng công nghệ cao. Đặc biệt công tác phân luồng học sinh cũng được đẩy mạnh.
Giúp các em xác định đúng đắn việc chọn trường, chọn nghề phù hợp.
Nhiệm vụ đầu tiên là phải phổ biến, tuyên truyền về thực hiện quy chế để đảm bảo cho một cái kỳ thi nghiêm túc.
Cái yêu cầu thứ hai là tổ chức cái việc ôn tập, luyện tập cho học sinh rất là kỹ càng.
Để các em có được những cái kiến thức, những cái kỹ năng và những cái tâm thế để bước vào trong cái kỳ thi.
Một cách tự tin và đạt được cái kết quả cao.
Năm học 2018-2019, tỉnh Lào Cai có 6.155 học sinh đăng ký ôn thi, trong đó có 5.650 học sinh khối.
Trung học phổ thông, 550 học sinh khối giáo dục thường xuyên. Trước sự hướng dẫn và giảng dạy tận.
Tình của các thầy giáo, cô giáo, các em học sinh khối 12 của tỉnh Lào Cai đang tích cực ôn luyện.
Tự tin bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.